Đã quá lịch gieo xạ lúa đông xuân năm 2020 gần nửa tháng.
Nhưng hàng chục hectare đất của bà con nông dân ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vẫn còn ngập chìm trong nước.
Sự việc đã được kiến nghị lên chính quyền các cấp nhưng đến nay vẫn chưa tìm ra được hướng giải quyết.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Rạch Bầu Hạ và Đồng Vĩnh Tròn thuộc Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Tổng hợp phường 8 thành phố Tuy Hòa.
Theo lịch gieo xạ thì chỉ còn một tuần nữa nông dân phải hoàn tất việc xuống giống lúa đông xuân.
Thế nhưng đến thời điểm này, gần 23 hectare đất sản xuất vẫn còn ngập trong nước.
Có vùng sâu gần 1 mét, khiến hơn 160 hộ dân lo lắng.
Nguyên nhân được chỉ ra là trong quá trình thi công cầu Nguyễn Trãi hướng ra phía Bắc.
Đơn vị thi công đã lấp 300 mét đoạn kênh xứ Đồng Bầu Hạ.
Trong khi đó, đoạn kênh Mương Tiêu hóc cây xanh dài khoảng 100 mét cũng bị đường Hoàng Văn Thụ lấp mất.
Dẫn đến tình trạng ngập úng kéo dài chưa từng có từ trước tới nay, dù mùa mưa đã qua gần 2 tháng.
Nếu mà bây giờ mà gieo sạ được.
Thì bây giờ trong cái Tết Nguyên Đán là đáng ngày nay chúng gieo sạ xong.
Nhưng bây giờ này còn uống nước này không thể vô trệ.
Nếu mà gieo sạ mà trở thì bây giờ ảnh hưởng tới năng suất của bà con.
Việc ngập úng hàng tháng trên diện rộng ở hai xứ đồng Vĩnh Tròn và Rạch Bầu Hạ.
Không chỉ dẫn đến quá chậm gieo xạ theo lịch thời vụ đông xuân.
mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất lúa của cả năm hai nghìn mười chín.
Sự việc đã được Ủy ban Nhân dân phường 8 có văn bản kiến nghị lên các ngành chức năng của thành phố Tuy Hòa.
từ ngày hai mươi năm tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Nhưng đến nay vẫn chưa được xử lý.